Theo khảo sát tại một số cơ sở giáo dục tại Thanh Hóa, việc thực hiện các biện pháp nhằm bảo đảm an toàn cho học sinh.
Kể từ ngày 21 tháng 4 đã được triển khai nghiêm túc và triệt để.
Tuy nhiên, chưa có trường học nào thực hiện được tiêu chí tạo khoảng cách tối thiểu 1,5 mét giữa các em học sinh.
Tiết học tiếng Anh của giáo viên Nguyễn Thị Bích Thủy tại trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Thanh Hóa.
Hiện tại cô Thủy đang có lịch dạy 16 tiết một tuần, tức là đã nhiều hơn một tiết so với mức tối đa.
Áp dụng cho giáo viên trường nội trú. Trong đó có 3 ngày trong tuần, cô phải lên lớp cả sáng lẫn chiều.
Cách ly 1,5 mét thì đó đối với trường thì tôi nghĩ rằng là cũng là một điều rất là khó.
Vì cái cơ sở vật chất thì nó cũng chưa đảm bảo để các cháu ngồi cách ly được 1,5 mét.
Thứ hai nữa là cái một lớp học mà phân ra mỗi lớp thì 20 cháu thì nó cũng rất là khó.
Buổi sáng, buổi chiều và số tiết thì các thầy cô cũng rất là nhiều.
Trường nội trú có 540 học sinh.
Và 54 giáo viên, bao gồm ban giám hiệu.
Đại diện nhà trường cho biết nếu thực hiện giãn cách 1,5 mét giữa mỗi học sinh.
Kể cả khi đáp ứng được cơ sở vật chất, việc tách lớp, tách ca sẽ ảnh hưởng tới định mức số giờ lên lớp.
Và nguồn kinh phí chế độ lương thưởng cho thầy cô.
Nếu mà bắt buộc phải thực hiện 1,5 mét thì phải thay đổi cái sinh hoạt của học sinh trường nội trú.
Tức là bỏ cái thời gian tự học và ngày học 2 buổi, chia đôi lớp, ngày học 2 buổi.
Và số cán bộ giáo viên số tiết.
Định mức của cán bộ giáo viên phải tăng lên gấp đôi.
Tức là giáo viên đối với trường dân tộc nội trú là 15 tiết một tuần.
Thì bây giờ phải dạy thành 30 tiết một tuần.
Tỉnh Thanh Hóa có 300.000 học sinh từ cấp 2 trở lên.
Sau 4 ngày cho phép đi học trở lại.
Việc chấp hành các quy định như phun kháng khuẩn trường lớp, đo nhiệt độ hàng ngày.
Đeo khẩu trang và thường xuyên rửa tay đúng cách được thực hiện đầy đủ.